Sau 2 tuần, các quận trung tâm thành phố Hồ Chí Minh ra quân xử lý các vi phạm lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường.
Đến nay tình hình đã được cải thiện đáng kể, lòng đường thông thoáng và sạch sẽ hơn.
Điều quan trọng, việc làm này nhận được sự đồng tình ủng hộ từ phía người dân.
Vài ngày trước đây, diện tích vỉa hè này trưng bày một chú gà trống cao to.
Choáng ngợp để quảng cáo nhà hàng. Sau khi lực lượng chức năng yêu cầu tháo dỡ do lấn chiếm vỉa hè.
Người đi bộ đã có thể đi lại một cách thoải mái, thông thoáng.
Nhiều khu vực trong thành phố là những tụ điểm bán hàng ăn uống.
Đậu xe bừa bãi cả trên vỉa hè và dưới lòng đường đã được chấn chỉnh.
Người kinh doanh cũng đã tự thu hẹp lại phạm vi bán hàng đúng phép.
Hơn nữa, sự túc trực, thanh kiểm tra thường xuyên của lực lượng an ninh trật tự các phường.
Quận cũng khiến cho việc thực hiện quy định này có ý thức, nghiêm minh hơn.
Đã chỉ thị như vậy rồi thì mình không có bày ra lấn chiếm lòng lề đường.
Mình ép sát vào góc tường. Đó là những.
Cái nơi đó là không có vi phạm lòng lề đường thì mình được bán.
Trước là khi đuổi ở đâu thì anh em đi.
Thì khi anh em đi thì có mặt thì bà con mới là vắng bóng.
Khi anh em vắng bóng thì bà con lại tiếp tục buôn bán.
Nhưng khi đã triển khai cái phương án trên.
Thì bà con đã có ý thức trong đầu và đã chấp hành tốt về cái luật.
Tại nhiều tuyến đường ở khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Khi người dân đã tự nguyện phá rỡ bậc tam cấp, mái che, bảng hiệu lấn chiếm vỉa hè.
Điều này cho thấy sự.
Quyết liệt của các cấp chính quyền đã tác động và tạo chuyển biến tích cực.
Đến ý thức của người dân, giúp cho bộ mặt đô thị thay đổi rõ rệt.
Đường phố đã bớt đi những hình ảnh nhếch nhác.
Vỉa hè thông thoáng, người đi bộ yên tâm hơn.
Đi mọi nơi mà nếu được cái không gian cũng như vỉa hè nó thoáng mát như này.
Thì người khách du lịch người ta đến người ta vui vẻ.
Thì sẽ tạo cho cái điều kiện du lịch ở Việt Nam thêm phát triển.
Mặc dù vậy, để tránh tình trạng tái lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Sau mỗi đợt ra quân, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cần có những giải pháp căn cơ, lâu dài.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc giữ gìn trật tự, xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Song song với đó là việc sớm giải quyết bài toán về bãi đậu xe.
nhà vệ sinh công cộng hoặc hình thành các khu vực bán hàng rong.
Có sự quản lý của chính quyền nhằm đảm bảo đời sống cho người kinh doanh.